thưa quý vị từ hôm nay mười một tháng một hà nội bắt đầu cấm xe hợp đồng dưới chín chỗ uber và grab hoạt động ở mười ba tuyến phố trong khung giờ cao điểm
Thông như nguồn thu từ cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước trong các doanh nghiệp do thành phố quản lý và thu hút vốn theo phương thức đối tác công tư PPP, từ đó làm cơ sở để các công trình, dự án giao thông sớm đẩy nhanh tiến độ đưa vào sử dụng. Thưa quý vị, từ hôm nay 11 tháng 1, Hà Nội bắt đầu cấm xe hợp đồng dưới 9 chỗ Uber và Grab hoạt động ở 13 tuyến phố trong khung giờ cao điểm, từ 6 giờ đến 9 giờ sáng và từ 16 giờ 30 phút đến 19 giờ 30 phút hàng ngày.
Theo đó, 13 tuyến phố cấm xe hợp đồng vào giờ cao điểm gồm Hoàng Hoa Thám, Mai Xuân Thưởng, Giảng Võ, Láng Hạ, Lê Văn Lương, Trường Chinh, Khâm Thiên.
Cầu Trương Dương chiều Nguyễn Văn Cừ sang Trần Nhật Duật, Hàng Bài, Phủ Doãn, Cầu Giấy, Xuân Thủy.
Giải Phóng. Hiện Sở Giao thông Vận tải đã hoàn thành việc lắp biển cấm các xe hợp đồng dưới 9 chỗ đi vào 13 tuyến phố này.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết đây là những tuyến phố mà trước đó Sở Giao thông Vận tải cũng đã cấm taxi hoạt động trong khung giờ cao điểm.
Nhằm giảm ùn tắc giao thông. Đồng thời, Sở cũng đã có văn bản gửi các doanh nghiệp kinh doanh xe hợp đồng dưới 9 chỗ về việc cấm xe ở các tuyến đường.
Từ ngày 11 tháng 1, các phương tiện vi phạm sẽ bị lực lượng chức năng xử lý. Thưa quý vị và các bạn, tối qua mùng 10 tháng 1 tại ga Sài Gòn, Bộ Giao thông Vận tải và Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam đã đưa 6 đoàn tàu chất lượng cao đạt tiêu chuẩn 5.
Với mục tiêu nâng cao chất lượng phương tiện, phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của hành khách trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đồng thời xây dựng hình ảnh ngành đường sắt đã thực sự thay đổi để thu hút khách đi tàu.
Các đoàn tàu được đóng mới đạt tiêu chuẩn quốc tế này là sản phẩm kết hợp của 4 ngành: đường sắt, hàng không, công nghiệp tàu thủy và công nghiệp ô tô. Với điều kiện ngành cơ khí của đường sắt trong nước tương đối là lạc hậu và chúng ta đã chọn giải pháp đó là liên ngành cơ khí, các cái ngành cơ khí trong nước từ hàng hải, hàng không, đường bộ với đường sắt kết nối lại để làm sao chúng ta có những sản phẩm tốt nhất phù hợp với.
Cũng như là chất lượng hạ tầng hiện nay. Và như vậy thì ngày hôm nay chúng ta thấy rằng đó là cái sự thành công bước đầu của cái ngành cơ khí của đóng tàu đã có một cái sự tăng trưởng đột biến.
Cùng với cái việc mà chúng ta lựa chọn đột phá những cái vật liệu mới để làm sao có cái tính thẩm mỹ cao hơn, độ bền cao hơn cũng như giá thành hạ hơn và chất lượng tốt nhất.
Các toa xe thuộc các đoàn tàu này được đóng bằng công nghệ, vật liệu cao cấp.
Cửa sổ toa xe được đúc liền khối nên mở rộng lối hành lang đi lại của hành khách, tạo không gian rộng rãi, thông thoáng.
Hệ thống điều hòa không khí được vận hành êm, không lạnh cục bộ.
Mỗi vị trí hành khách được bố trí một đèn đọc sách, tích hợp sạc điện thoại bằng cổng USB.
Quyết định chọn ở đường tàu du lịch 5 sao và tôi cảm thấy rất là hài lòng, bởi vì tôi nghĩ rằng là với cái giá mà 600.000 đi từ thành phố Hồ Chí Minh đi Nha Trang mà được có một cái chỗ nằm rất là tốt thì tôi nghĩ là đây là sự lựa chọn vào dịp Tết này rất là an toàn ạ.
Cũng từ ngày 10 tháng 1, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam phục vụ suất ăn hàng không miễn phí trên 6 đoàn tàu chất lượng cao này.
Đây là một trong các dịch vụ mới mà đường sắt phối hợp với Công ty Cổ phần Dịch vụ Hàng không Sân bay Tân Sơn Nhất thực hiện.
Trong ngày khai trương, hành khách mua vé tàu trên tuyến này đã được giảm 10% giá vé.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội giữ quyền công tố tại phiên xử đã đề nghị mức án 14 đến 15 năm tù với ông Đinh La Thăng về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng. PVN trong những năm vừa qua, thời điểm mà bị cáo Đinh La Thăng giữ trọng trách cao nhất của tập đoàn. Thực tế cho thấy bằng việc đầu tư góp vốn tràn lan, dàn trải, thiếu kiểm soát, mang tính lợi ích nhóm. Bị cáo Trịnh Xuân Thanh, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVC, bị đề nghị mức án 13 đến 14 năm tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và chung thân về.
Tổng mức hình phạt với bị cáo Trịnh Xuân Thanh bị đề nghị là chung thân.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng, bị cáo Đinh La Thăng đã chỉ đạo cấp dưới ký hợp đồng trái quy định nhằm mục đích để Trịnh Xuân Thanh rút tiền tạm ứng chi tiêu sai mục đích.
Chỉ trong vòng chưa đầy 10 ngày, thông qua việc chi tạm ứng, PVC đã rút tiền của PVN tạm ứng.
Chi sai mục đích 1.115 tỷ, gây thiệt hại hơn 119 tỷ đồng.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh cùng bị cáo Vũ Đức Thuận ký hợp đồng EPC số 33 để PVC được nhận tạm ứng hơn 6 triệu đô la Mỹ và 1.312 tỷ đồng.
Bị cáo Thanh quyết định sử dụng 1.115 tỷ đồng trong số tiền tạm ứng này vào mục đích khác, không đưa vào dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 119 tỷ đồng.
Trịnh Xuân Thanh còn đề ra chủ trương cùng Vũ Đức Thuận chỉ đạo Nguyễn.
Anh Minh và Lương Văn Hòa lập khống hồ sơ rút hơn 13 tỷ đồng từ ban điều hành dự án Vũng Áng Quảng Trạch để chia nhau sử dụng cá nhân.
Trong đó, Trịnh Xuân Thanh được ăn chia 4 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hầu hết các bị cáo đều khai nhận như trên.
Riêng bị cáo Đinh La Thăng không thừa nhận cáo buộc, cho rằng trách nhiệm là thuộc cấp dưới, chỉ thừa nhận trách nhiệm của người đứng đầu nhưng chưa kiểm tra giám sát thường xuyên công việc.
Tuy nhiên, căn cứ vào các tài liệu đã thu thập được.
Căn cứ vào lời khai của các bị cáo, lời khai của nhân chứng, người liên quan và các bằng chứng khác có trong hồ sơ vụ án, đủ cơ sở kết luận.
Dù bị cáo Trịnh Xuân Thanh không thừa nhận hành vi, nhưng dựa vào lời khai của các bị cáo khác, lời khai của nhân chứng, các tài liệu chứng cứ khác, có đủ cơ sở khẳng định hành vi phạm tội của Trịnh Xuân Thanh. Việc chỉ định nhà thầu thiếu năng lực về kinh nghiệm cũng như tài chính là PVC thực hiện dự án còn để 13.066 13 tỷ.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định, việc truy tố các bị cáo là đúng người đúng tội theo quy định của Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Tiếp theo chương trình.
Người dân Sapa căng mình chống chịu rét hại.
Nhiều hoạt động chăm lo Tết cho công nhân ở Đồng Nai.
Những ngày qua, không khí lạnh liên tục tăng cường nên nhiệt độ tại đỉnh đèo Khau Phạ, xã Cao Phạ và đỉnh Kháo Nha, xã La Bán Tẩn.
Ở huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái và một số đỉnh núi cao khác đã xuất hiện băng giá.
Do không khí lạnh tăng cường, những ngày qua, nhiệt độ ở huyện Mù Cang Chải xuống thấp.
Có nhiều nơi đo được 3 độ C và nhiều điểm đã xuất hiện băng giá.
Huyện đã chỉ đạo ngành giáo dục cho học sinh nghỉ học và ngừng mọi hoạt động ngoài trời.
Đồng thời thành lập các đoàn đi kiểm tra công tác phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Đến thời điểm này, trên địa bàn không có trâu bò chết vì đói rét.
Huyện Mù Cang Chải cũng đã chỉ đạo ngành nông nghiệp bám sát địa bàn.
Phối hợp với chính quyền các xã vận động nhân dân tích cực chăm sóc và chống thả rông gia súc.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái cũng đã có văn bản.
Gửi thành viên Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố về việc ứng phó với rét đậm rét hại.
Thưa quý vị, những ngày qua thời tiết rét đậm rét hại đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt.
Cũng như sản xuất của người dân huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Sáng nay ngày 11 tháng 1, nhiệt độ đo được tại đây dao động chỉ từ 1 đến 2 độ C.
Nhiệt độ thấp đã khiến cho hàng chục nghìn học sinh phải nghỉ học.
Nhiều gia súc của người dân thiệt hại.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Sapa, những ngày gần đây, số bệnh nhân nhập viện luôn ở mức khoảng 100 bệnh.

Đa số bệnh nhân nhập viện mắc các bệnh liên quan đến đường hô hấp như viêm phổi, viêm phế quản.
Nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng trên là do nhiệt độ tại Sapa những ngày gần đây luôn ở mức thấp.
Nhiều người già và trẻ em có sức đề kháng yếu nên rất dễ mắc bệnh.
Đơn vị chúng tôi đã tích cực là phòng chống rét cho bệnh nhân.
Đơn vị sẽ tiến hành trực 24/24 và chúng tôi.
Và chúng tôi cũng đã là cung cấp đầy đủ chăn, ga, gối, đệm, quần áo cho bệnh nhân.
Ngoài ra vào trong những ngày rét, nhiệt độ có thể xuống dưới âm độ như ví dụ như đêm qua.
Mỗi một buồng bệnh chúng tôi đã mua sắm thêm, đảm bảo mỗi buồng bệnh có thêm một cái lò sưởi để đảm bảo là nhiệt độ cho bệnh nhân.
Nhiệt độ thấp nên hầu hết các trường trên địa bàn huyện Sapa đều nghỉ học để tránh rét.
Tuy nhiên, một số trường nội trú và cấp 3 bảo đảm nhiệt độ phòng học vẫn tổ chức dạy học bình thường.
Để giữ ấm cho các em, các nhà trường đã tăng cường trang bị quần áo ấm, đóng kín cửa sổ.
Bố trí các quạt sưởi trong lớp học và tăng khẩu phần ăn giúp các em bảo đảm sức khỏe, học tập trong những ngày giá rét.
Thời tiết ở khu vực Sapa rất giá lạnh.
Nhà trường đã tổ chức hướng dẫn học sinh mặc ấm, đi giày đi tất để đảm bảo cái việc duy trì học.
Ngoài ra thì ở trên lớp, nhà trường bố trí các cái lò sưởi ở các lớp để các cháu khi vào lớp học nó ấm.
Đóng kín cửa sổ, có các cái rèm.

Theo thống kê, từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 1, tại huyện Sapa đã có 19 con gia súc bị chết.
Nâng tổng số gia súc bị chết do rét lạnh từ đầu mùa đến nay lên 98 con.
Thời tiết rét lạnh cũng đã khiến đời sống của người dân gặp khó khăn khi không thể ra đồng làm việc.
Nhiều hoa màu không phát triển, gia súc, gia cầm bị chết, ảnh hưởng tới kinh tế gia.
nhà trường đã tổ chức hướng dẫn học sinh mặc ấm dày đi tất để đảm bảo việc duy trì học
Hiện Ủy ban nhân dân huyện Sapa vẫn đang tiếp tục phối hợp với các sở ban ngành liên quan tăng cường công tác.
Chống đói rét cho người, vật nuôi và hoa màu, huy động lực lượng giúp các hộ dân bị thiệt hại.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả, ổn định đời sống sản xuất.
Thưa quý vị, với đặc thù là tỉnh công nghiệp hàng đầu của cả nước.
Hiện Đồng Nai có khoảng 1 triệu công nhân đang làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Do đó hàng năm cứ đến gần dịp Tết Nguyên đán, việc chăm lo về vật chất và tinh thần cho công nhân lao động.
Luôn được các cấp các ngành và các doanh nghiệp quan tâm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai cho thấy thời điểm này.
Nhiều doanh nghiệp tổ chức công đoàn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã và đang triển khai các hoạt động.
Chăm lo Tết cho người lao động.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Pausung Việt Nam là doanh nghiệp có đông công nhân nhất khu công nghiệp.
Bầu Xéo, tỉnh Đồng Nai với khoảng 24 công nhân.
Đến thời điểm này, doanh nghiệp đã công bố thưởng Tết cho công nhân.
Ngoài ra, doanh nghiệp cũng đã dành khoảng 5 tỷ đồng để mua quà tặng.
Công nhân và tổ chức một số chương trình văn nghệ.

ngoài ra doanh nghiệp cũng đã công bố thưởng tết cho công nhân
Theo đó, hầu hết các doanh nghiệp có mức thưởng Tết bằng hoặc cao hơn năm ngoái.
Cùng với đó là các hoạt động chăm lo Tết cho người lao động như hỗ trợ vé xe, tổ chức họp mặt tất niên.
Văn nghệ kết hợp tặng quà, bốc thăm trúng thưởng được các cấp công đoàn chủ doanh nghiệp lên kế hoạch tổ chức.
Chỉ đạo các công đoàn cơ sở là phải lập kế hoạch chăm lo Tết cho người lao động.
Theo đó thì đối với công đoàn cơ sở là phải phối hợp cùng với thủ trưởng cơ quan đơn vị.
Chủ doanh nghiệp để chăm lo Tết cho người lao động bằng các cái nguồn vốn.
Bằng cái tài chính tự có của công đoàn và bằng những các cái phúc lợi của thủ trưởng cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Để bảo đảm quyền lợi của người lao động, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết đã chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Kiểm tra, hướng dẫn doanh nghiệp triển khai chế độ lương, thưởng theo quy định của pháp luật.
Bảo đảm mọi công nhân đang làm việc tại các doanh nghiệp đều có thưởng Tết.
Ngoài ra, đối với những công nhân lao động làm việc chưa đủ thời gian một năm.
Các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai sẽ vận động chủ doanh nghiệp hỗ trợ một số tiền nhất định trong dịp Tết.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Nga khởi động tiến trình vận động tranh cử.
Thưa quý vị, tiến trình vận động tranh cử tại Nga đang tiếp tục nóng dần lên.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa có cuộc họp đầu tiên với đội ngũ tranh cử của mình.
Qua đó chính thức khởi động tiến trình vận động tranh cử với tư cách là một ứng cử viên độc lập.
Hiện uy tín của ông Putin đang ở mức rất cao.
Cuộc họp đầu tiên của ông Putin với ba đồng chủ tịch chiến dịch tranh cử.
Đã diễn ra tại đại bản doanh của ông Putin ở Grachins Dvor.
Ở thủ đô Moscow.
Tổng thống Putin đánh giá cao việc cần thiết phát huy hiệu quả tranh cử qua những cuộc đối thoại trực tiếp.
Cũng tại cuộc họp, Tổng thống Putin thông báo kể từ ngày 1 tháng 5.
Nga sẽ tăng lương tối thiểu từ mức gần 9.500 rúp, khoảng 170 đô la Mỹ, lên hơn 11.000 rúp.
Để phù hợp với mức chi tiêu hiện nay.
Có hơn 23 ứng viên đã thông báo ý định tranh cử Tổng thống Nga năm 2024.
Tuy nhiên, đương kim Tổng thống Putin được đánh giá là gần như không có đối thủ.
Bởi tỷ lệ ủng hộ ông.
Đang ở mức rất cao, tới hơn 83% và còn tiếp tục xu thế tăng.
Nga và Iran đã tái khẳng định cam kết đối với thỏa thuận hạt nhân.
Mang tên Kế hoạch Hành động chung toàn diện mà Tehran và các nhóm cường quốc P5+1.
Đã đạt được hơn 2 năm trước.
Ngày 13 tháng 1 tới đây là thời hạn chót mà Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Phải đưa ra quyết định có áp đặt lại trừng phạt Iran hay không.
Điều được cho là sẽ ảnh hưởng tới thỏa thuận hạt nhân.
Trong cuộc gặp diễn ra tại thủ đô Moscow, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Và người đồng cấp Iran Mohammad Javad Zarif đã cam kết tiếp tục giữ vững.
Và tuân thủ các nghĩa vụ trong thỏa thuận hạt nhân và cho rằng sự tồn tại của thỏa thuận này.
Mang ý nghĩa đảm bảo ổn định khu vực cũng như giải quyết các vấn đề liên quan.
Đến không phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt liên quan đến việc áp đặt lại.
Những lệnh trừng phạt Iran vốn đã được dỡ bỏ sau thỏa thuận hạt nhân.
Các cố vấn cấp cao của ông Donald Trump.
Đều bày tỏ không nên áp đặt trừng phạt trở lại vào thời điểm hiện nay.
Trong ngày hôm nay, Ngoại trưởng ba nước Anh, Pháp, Đức cùng với Iran đã có cuộc họp.
Tại Bruxelles của Bỉ nhằm tái khẳng định sự ủng hộ đối với thỏa thuận hạt nhân này.
Cả Mỹ và châu Âu đều đang có chủ trương siết chặt chính sách nhập cư.
Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố bất kỳ sự cải cách nào đối với luật nhập cư.
Cũng cần bao gồm kinh phí để xây dựng tường ngăn ở biên giới với Mexico.
Khi đó, phía bên kia Đại Tây Dương, lãnh đạo của bảy nước Nam Âu cũng đã ra tuyên bố kêu gọi.
Sự thống nhất của EU trong việc thực thi chính sách đối với người di cư.
Phát biểu tại cuộc họp báo ở Washington, Tổng thống Trump cho rằng cá nhân tập thể bảo vệ người di cư.
Bất hợp pháp sẽ phải đóng góp tài chính cho việc xây dựng bức tường biên giới với Mexico.
Đảng Cộng Hòa đã công bố dự luật có tên Đạo luật bảo vệ tương lai nước Mỹ nhằm điều chỉnh hệ thống nhập cư của nước này.
Cụ thể, dự luật sẽ cấp kinh phí cho việc xây dựng các cơ sở hạ tầng nhằm cải thiện hệ thống quản lý nhập cư tại Mỹ.
Trong đó có kế hoạch xây tường biên giới với Mexico, sẽ sớm chấm dứt hệ thống xổ số thẻ xanh.
Vốn cho phép chọn ngẫu nhiên 55.000 người để cấp visa định cư mỗi năm.
Trong khi đó, sau cuộc họp thượng đỉnh tại Rome, Italia, lãnh đạo bảy nước Nam Âu gồm Síp, Pháp, Hy Lạp, Italia.
Manta, Bồ Đào Nha và Tây Ban Nha đã ra tuyên bố khẳng định giữ cam kết với chính sách chung của châu Âu về nhập cư.
Hiện Pháp đang phải đối mặt với số đơn xin tị nạn kỷ lục, trong khi Italia dự báo sẽ tiếp nhận 10.000 người tị nạn trong năm mới.
Bất bình đẳng thu nhập theo giới đang là vấn đề thời sự nóng tại một số nước châu Âu.
Để giải quyết vấn đề này, nhiều nước châu Âu đã công bố những biện pháp mạnh mẽ nhằm chống lại sự phân biệt.
Đối với tiền lương giữa nam giới và nữ giới.
Iceland từng được Diễn đàn Kinh tế Thế giới xếp hạng là một quốc gia tôn trọng bình đẳng giới nhất.
Đã trở thành nước đầu tiên trên thế giới áp dụng luật bắt buộc trả lương công bằng giữa nam giới và nữ giới.
Nước Đức cũng đã lựa chọn cách thức minh bạch về tiền lương khi vừa ban hành đạo luật cho phép các nữ nhân viên làm việc cho các công ty.
Có ít nhất 200 nhân viên có quyền được biết mức lương của ít nhất 6 đồng nghiệp nam của họ.
Trong khi đó, các doanh nghiệp có hơn 500 nhân viên phải công khai mức độ chênh lệch.
Giữa các mức lương. Còn tại Pháp, kế hoạch cứng rắn và cụ thể về bình đẳng tiền lương trong năm nay sẽ sớm được công bố.
Theo báo cáo của Ủy ban châu Âu, 10 quốc gia châu Âu đã thực hiện ít nhất một trong bốn biện pháp cốt lõi hướng đến bình đẳng thu nhập giới.
Theo đó, các nhân viên có quyền được biết về các mức lương, doanh nghiệp phải công bố mức lương.
Nghĩa vụ kiểm toán, thương lượng tập thể về bình đẳng tiền lương.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.